Chuyến thăm đã để lại cho chúng tôi ấn tượng mạnh mẽ về một nước Pháp đổi mới, năng động, nhiều sáng kiến và đang phát huy vai trò ngày càng quan trọng tại châu Âu và trên thế giới.
Chúng tôi tin tưởng rằng kết quả tốt đẹp của chuyến thăm cùng với nhiều dự án hợp tác trên các lĩnh vực đã được ký kết sẽ là minh chứng mở ra một giai đoạn mới cho quan hệ song phương.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước chúng ta tiếp tục phát triển ngày càng mạnh mẽ, toàn diện và hiệu quả vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Xin gửi tới ngài Tổng thống và qua ngài tới các vị lãnh đạo Cộng hòa Pháp lời cảm ơn chân thành về sự đón tiếp hết sức trọng thị mà ngài, chính phủ của ngài cũng như nhân dân Cộng hòa Pháp đã dành cho chúng tôi.
Chúc Cộng hòa Pháp tiếp tục phát triển mạnh mẽ và toàn diện hơn nữa, chúc ngài và các vị lãnh đạo Cộng hòa Pháp sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Chúc quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam Pháp không ngừng phát triển tốt đẹp.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Vladimir Sematko và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Belarus đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Belarus tiếp tục được tăng cường trên các lĩnh vực, trong đó hai bên thường xuyên trao đổi đoàn, tiếp xúc song phương ở cấp.

Việt Nam hoan nghênh và mong muốn tiếp nhận thêm các dòng vốn đầu tư từ Belarus, nhất là những lĩnh vực mà Belarus có thế mạnh như sản xuất ô tô và phụ tùng ô tô, cơ khí, thiết bị công nghiệp, ủng hộ các doanh nghiệp Belarus tham gia các dự án xây dựng đường sắt đô thị, tạo điều kiện để các sản phẩm công nghiệp, cơ khí của Belarus tiếp cận thị trường Việt Nam.
Chủ tịch nước mong muốn hai bên cũng cần tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, với những vướng mắc nảy sinh trong quá trình hợp tác.
Chủ tịch nước đề nghị cần xử lý bằng biện pháp linh hoạt, trên tinh thần hữu nghị truyền thống, không làm gián đoạn sự phát triển đang trên đà tích cực.
Phó Thủ tướng Belarus khẳng định nền kinh tế Việt Nam và Belarus mang tính bổ trợ cho nhau và điều này sẽ đóng góp tích cực cho sự phát triển của kinh tế mỗi nước.
Phó Thủ tướng đồng tình với ý kiến của Chủ tịch nước đối với việc giải quyết những vấn đề nảy sinh trong quá trình hợp tác, đặc biệt là việc thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu và Hiệp định Hợp tác giữa hai nước. Mong muốn Chủ tịch nước có sự ủng hộ giải quyết các vướng mắc này.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn các bộ trưởng Indonesia do ông Pandaitan, Bộ trưởng Điều phối biển Indonesia dẫn đầu.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ trưởng thăm Việt Nam, đồng thời cho rằng Việt Nam là nước đang phát triển kinh tế mạnh mẽ, thực hiện vượt mức các mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng đánh giá cao quan hệ hợp tác kinh tế Việt Nam và Indonesia.